Ngay sau đây của chúng tôi. Trong trường hợp đám cháy đã lan rộng, không thể tự dập tắt, việc đầu tiên cần làm là thoát ra khỏi nơi xảy ra cháy, tuyệt đối không dừng lại để mang theo tiền hay vật dụng cá nhân. Nếu đám cháy nhà bạn, ra khỏi nhà ngay lập tức và đóng tất cả cửa lại để tránh lửa và khói lan ra ngoài.
Sau khi thoát khỏi nơi nguy hiểm, hãy phát tín hiệu cầu cứu, bấm chuông báo cháy, gọi điện báo ngay cho cứu hỏa 114 và hô hoán để mọi người xung quanh biết.
Một vấn đề nữa bạn cũng cần đặc biệt quan tâm trong những vụ hỏa hoạn, đó là khói.
Việc nghẹt thở do sặc khói dẫn tới khả năng tử vong còn cao hơn bị bỏng do lửa.
Để tránh hít phải khói, bạn nên lấy khăn thấm nước, che kín miệng và mũi.
Cần nhanh chóng di chuyển đến lối thoát nạn an toàn.
Nếu bạn đang ở trên các tầng cao, hãy di chuyển xuống điểm tập kết bằng cầu thang bộ thoát hiểm.
Đặc biệt lưu ý là không sử dụng thang máy.
Tuy nhiên, trong trường hợp bạn bị kẹt bên trong phòng, khói đang tràn từ hành lang qua các khung cửa.
Giải pháp tốt nhất là ngay lập tức nằm xuống sàn.
Cách nơi khói đang tràn tới càng xa càng tốt và che mặt bằng khăn ướt.
Nếu lửa lan đến gần, bạn phải bình tĩnh, sau đó tìm cách báo cho nhân viên cứu hỏa bằng cách gọi to.
Dùng khăn, quần áo sáng màu để ra hiệu gây chú ý.
Nếu thoát ra khỏi đám cháy, hãy dùng chăn, mền nhúng nước, trùm lên người và chạy nhanh ra ngoài.
Tránh để lửa bén vào trang phục.
Khi di chuyển cúi người ở tư thế đi khom, hạ thấp hoặc bò sát.
Mặt đất, men theo tường để tìm lối ra.
Đóng cửa chính và cửa sổ phòng lại trước khi thoát ra để ngăn khói.
Ngăn ngọn lửa lan ra xa, cũng như ngăn chặn khí nuôi ngọn lửa.
Trên đường đi, báo cho những người ở các phòng lân cận biết đang có cháy xảy ra.
Hãy đi cùng nhau nếu có thể.
Khi bạn đã an toàn ra ngoài, tập trung tại khu vực thông thoáng.
Và điểm danh để nắm rõ ai đã an toàn, ai còn bị mắc kẹt.
Và báo kịp thời cho đơn vị quản lý hoặc cơ quan chức năng.
Không giống các thảm họa thiên tai khác, chúng ta hoàn toàn có thể phòng tránh được hỏa hoạn.
Điều quan trọng là chúng ta luôn ý thức được rằng.
Đám cháy diễn ra rất nhanh, lửa rất nóng, hỏa hoạn gây chết chóc.
Thông tin về kỹ năng thoát hiểm trong đám cháy đã khép lại chương trình Alo 114 tuần này của chúng tôi.
Một lần nữa, xin cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành với chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.